Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, ở các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi vẫn còn có mưa nhiều nơi.
Nhưng vùng mưa to thì sẽ giảm dần.
Tâm mưa là ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Trị, với lượng mưa trong ngày và đêm nay từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 200 mm.
Với lượng mưa như vậy cộng thêm với nước từ thượng nguồn vẫn tràn về thì lũ ngày hôm nay ở hầu khắp các sông miền Trung.
Từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế vẫn ở mức cao, từ báo động 2 cho đến báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Nam.
Đặc biệt là tại các huyện Kỳ Sơn, Con Cuông, Quỳ Châu, Quỳ Hợp, Tương Dương của tỉnh Nghệ An, Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang, Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh.
Minh Hóa, Tuyên Hóa, Lệ Thủy, Quảng Trạch, Quảng Ninh, Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình, Hướng Hóa, Đa Krông, Cam Lộ và phía tây các huyện Vĩnh Linh.
Gio Linh, Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị, hay là khu vực A Lưới, Nam Đông, Hương Thủy, Hương Trà và Phong Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kèm theo đó là nguy cơ ngập lụt sâu, diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Cùng với mưa lớn thì nền nhiệt ngày ở miền Trung cũng khá thấp. Tại Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ dưới 24 độ.
Ở khu vực Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở mức từ 25 đến 26 độ. Còn ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở miền Nam tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam cường độ mạnh. Ngày hôm nay Nam Bộ mưa nhiều nơi, mưa vừa và mưa to vẫn xuất hiện nhiều ở khu vực miền Tây.
Còn đối với các tỉnh Tây Nguyên, mưa về chiều và tối. Kon Tum và Gia Lai là hai tỉnh có khả năng xuất hiện mưa to và có nguy cơ cao xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên vẫn thấp chỉ từ 25 cho đến 28 độ, còn tại các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh miền Bắc đón ngày đầu tuần với cái rét nhẹ. Sáng nay ở khu vực đồng bằng ven biển chịu ảnh hưởng yếu của thành phần gió đông nên có mưa, chiều mưa giảm.
Nhưng mây nhiều vì thế nền nhiệt thấp chỉ từ 23 đến 26 độ, sáng rét, ngày lạnh.
Ở trên biển, thời tiết xấu, gió mạnh, sóng cao tiếp tục duy trì ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, cường độ gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa lại có mưa rông nhiều nên tầm nhìn xa thấp, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.